Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong 2 ngày tới, ở Bắc Bộ tiếp tục xảy ra mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối, đêm hoặc là sáng sớm.
Trong mưa rông cần đề phòng có lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày thì trời vẫn có nắng nên mức nhiệt trên khu vực tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ không có nhiều biến động.
Ngày đêm giao động trong khoảng là từ 23 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong cả 3 ngày tới cũng duy trì mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn nên mức nhiệt cao nhất giao động xung quanh ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi như là Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời gian trong ngày 27 sẽ có mưa.
Rông vào lúc chiều tối, cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Mưa rông chủ yếu xuất hiện vào lúc chiều tối, còn ban ngày thì khu vực vẫn có nắng nhiều nên nắng nóng vẫn duy trì.
Với mức nhiệt cao nhất ngày dao động trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ.
Tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong vài ngày tới cũng sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, chủ yếu về đêm và sáng.
Trong cơn rông, người dân cũng cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực vẫn có nắng nên mức nhiệt tại đây dao động là từ 25 đến 36 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, gió Tây Nam tiếp tục có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà mưa sẽ tăng lên diện nhiều nơi, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Mưa tăng hơn nên nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày hôm nay và ngày mai dao động là từ 21 đến 33 độ và giảm từ 1 đến 2 độ trong những ngày tiếp theo.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông rải rác.
Vào lúc chiều tối, cục bộ thì có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Còn ban ngày thì khu vực vẫn có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm có xu hướng giảm dần.
Ngày hôm nay và ngày mai phổ biến là từ 23 đến 34 độ và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.